Trong ngày 25 tháng 5 năm 2017, tại trụ sở Trung ương Đảng Hà Nội.
Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để xem xét báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đề nghị thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Thiện.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bình Định.
Số 77 BC UBKT TU ngày 28 tháng 4 năm 2000.
Ban Bí thư đã thảo luận, phân tích toàn diện các vi phạm của đồng chí Nguyễn Văn Thiện.
Và kết luận như sau.
thời gian giữ cương vị bí thư tình ủy bình định nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Đồng chí Nguyễn Văn Thiện đã có nhiều đóng góp trong quá trình phát triển của địa phương.
Tuy nhiên, qua báo cáo kết quả giải quyết đơn tố cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Bí thư nhận thấy, trên cương vị là người đứng đầu.
Đồng chí có trách nhiệm trong việc bổ sung quy hoạch bổ nhiệm.
Đối với cán bộ không bảo đảm điều kiện, tiêu chuẩn và không đúng quy định.
Thay mặt Ban Thường vụ Tỉnh ủy ký văn bản đề nghị Bí thư.
Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải về cổ phần hóa cảng Quy Nhơn.
Không thuộc trách nhiệm của tỉnh, không thông qua tập thể Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Theo quy chế làm việc của tỉnh ủy.
Những vi phạm của đồng chí đã ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí.
Cần áp dụng hình thức kỷ luật theo quy định số 181 QĐ-TU ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Quá trình kiểm điểm, đồng chí đã thấy rõ được các vi phạm.
Khuyết điểm và trách nhiệm, đồng thời tự nhận hình thức kỷ luật trên cương vị người đứng đầu.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ vi phạm, căn cứ quy định số 181 của Bộ Chính trị.
Và kết quả kiểm điểm, xem xét kỷ luật, Ban Bí thư đã bỏ phiếu kín 100% thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Văn Thiện.